Bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu đã chia sẻ quan điểm của mình về những đổi mới của phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Tại phiên chất vấn lần này, với rất nhiều nội dung được chất vấn liên tục, những lời hứa của các vị trưởng ngành từ các kỳ họp trước sẽ được đại biểu và cử tri đánh giá.
Các bộ trưởng và phó thủ tướng thì cũng đã tập trung những vấn đề mà cử tri và cũng như đại biểu Quốc hội quan tâm nhưng mà chưa giải quyết được là bởi lẽ có những cái lý do gì thì phải nói rằng là bộ trưởng cũng nêu rất là cụ thể và cũng có phải chấp nhận rằng là có những cái việc mà không những là bây giờ mà sau này thì vẫn còn là tiếp tục mà chưa giải quyết được. Thì.
Mỗi một cái sự thay đổi đều có lợi và có những cái nó chưa tốt.
Có thể sau cái phiên chất vấn này thì cũng nên xem xét rà soát lại cái chất vấn này chúng ta thấy có tốt hơn là so với cái chất vấn khác không.
Còn tôi thì tôi nghĩ rằng là mỗi cái nó đều có cái được và cái chưa được, thì tôi vẫn ủng hộ cái cũ hơn, nó theo chuyên đề nó sâu hơn.
Như đầu nhiệm kỳ thì chúng ta không thể chất vấn như này được, đúng không?
Nhưng mà đến giữa nhiệm kỳ thì chúng ta có thể quay trở lại đánh giá các cái việc mà xử lý các ý kiến kiến nghị cử.
Chi các cái chất vấn của đại biểu Quốc hội rồi nghị quyết của Quốc hội tại các cái kỳ họp trước.
Nhưng mà cuối nhiệm kỳ đến kỳ họp, ví dụ kỳ họp thứ 7 thì không thể thực hiện như này được.
Thế nhưng mà đến cuối nhiệm kỳ chúng ta có thể quay trở lại để xem xét lại những cái vấn đề mà được đặt ra, cử tri đặt ra, đại biểu Quốc hội đặt ra trong cái từ đầu nhiệm kỳ đến cuối nhiệm kỳ.
Thì lúc đấy thì chúng ta có thể lại quay trở lại cái việc và chất vấn, hình thức chất vấn này.